Hát sẩm là môn nghệ thuật truyền thống đã tồn tại ở Việt Nam hơn 700 năm qua, phổ biến ở đồng bằng và trung du Bắc Bộ.
Trước đây khi đất nước còn trong thời kỳ chiến tranh, nghệ thuật hát sẩm không có nhiều cơ hội để phát triển.
Tuy nhiên, khi kinh tế đất nước đi lên, đời sống vật chất cũng như tinh thần của nhân dân ngày càng được cải thiện hơn.
Thì nghệ thuật hát sẩm cũng được quan tâm và chú trọng nhiều hơn.
Ninh Bình là địa phương có nhiều hoạt động gìn giữ, bảo tồn cũng như những định hướng rõ ràng trong việc phát triển nghệ thuật hát sẩm.
Trong chương trình Thanh Âm Còn Mãi số tháng 3 với chủ đề Chuyện Sẩm, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng về với Ninh Bình.
Nơi được coi là cái nôi của nghệ thuật hát sẩm độc đáo, cùng thưởng thức các làn điệu sẩm vừa ý nhị.
Tinh tế, riêng có của vùng đất cố đô.
Là một trong những kinh đô đầu tiên của nước Việt xưa, Ninh Bình thu hút khá nhiều hiền nhân.
Cũng bởi vậy mà nơi đây là cái nôi của nhiều loại hình nghệ thuật văn hóa đặc sắc.
Tiêu biểu có thể kể tới như hát sầm, trèo, ca trù, hát văn.
Tự hào là quê hương của loại hình nghệ thuật hát sẩm, nhiều năm qua để góp phần bảo tồn, phát huy.
Tỉnh Ninh Bình đã tạo điều kiện để người yêu sầm.
Thành lập nên nhiều đội, câu lạc bộ nghệ thuật sẩm truyền thống. Tôi đã đang thực hiện một cái đề án về bảo tồn và phát huy giá trị hát sẩm. Những cái chương trình đó chúng tôi thực hiện là thể hiện qua những cái việc sinh hoạt, tạo cái điều kiện, cái môi trường cho những câu lạc bộ này sinh hoạt. Đặc biệt chúng tôi tổ chức cái cuộc liên hoan giữa các câu lạc.
Thi hát về những cái điệu làn điệu sẩm. Đây là một cái dịp để mà các câu lạc bộ trao đổi chuyên môn với nhau, đồng thời cũng là một cái sân chơi cho cái nghệ thuật sẩm này nó được tồn tại và phát triển.
Ngoài cái việc tổ chức liên hoan như thế thì tôi cũng đưa những cái câu lạc bộ hát sẩm đến với những cái khu du lịch.
Thu hút được đông đảo khách du lịch quan tâm và theo dõi.
Những năm gần đây, nhờ công sức của nhiều nghệ nhân và ngành văn hóa.
Hát sẩm được coi là di sản quý và cần có sự quan tâm.
Nhằm bảo tồn, lưu giữ và phát huy.
Giá trị của loại hình nghệ thuật đang có nguy cơ bị thất truyền.
Từ năm 2011, Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình đã phê duyệt đề án.
Khôi phục, bảo tồn và phát triển nghệ thuật hát sẩm.
Đề án được giao cho Nhà hát Chèo Ninh Bình phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Yên Mô thực hiện.
Để thực hiện mục tiêu này, Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình đã mời các nghệ nhân.
Nghệ sĩ ưu tú ở trung ương và địa phương sưu tầm các làn điệu, các bài hát sẩm cổ truyền.
Biên soạn chương trình và trực tiếp truyền dạy nghệ thuật hát sẩm cho các diễn viên.
Nhạc công nhà hát chèo Ninh Bình.
Nhà hát Chèo Ninh Bình là đơn vị chủ lực trong việc đưa nghệ thuật hát sẩm lên sân khấu chuyên nghiệp.
Cũng như tham gia tích cực trong các công tác xây dựng đề án bảo tồn và gìn giữ loại hình nghệ thuật này.
Tiếp nhận và trực tiếp triển khai đề án khôi phục, bảo tồn và phát triển nghệ thuật hát sẩm.
Trong gần 10 năm qua, ban lãnh đạo cùng tập thể nghệ sĩ nhà hát trèo Ninh Bình đã có những kế hoạch.
Hoạt động cụ thể nhằm đưa những làn điệu trầm bồng của sẩm được ngân mãi trên mảnh đất quê hương.
Không chỉ gìn giữ, trân trọng truyền thống bằng cách khôi phục, đưa những khúc sầm cổ lên sân khấu.
Tập thể nhà hát trèo Ninh Bình còn nỗ lực trong việc cải biên, làm mới những điệu sầm cổ.
Sáng tác nên những làn điệu mới để phù hợp với nhịp sống đương thời.
Nhưng vẫn giữ được những nét đặc sắc vốn có.
Những hoạt động.
Thành công đạt được trở thành hành trang, động lực để tập thể cán bộ, nghệ sĩ, nhạc công nỗ lực luyện tập.
Góp thêm cho đời những nốt nhạc vui, những bông hoa nghệ thuật muôn phần rực rỡ.
Nhà hát Chèo Ninh Bình từ khi triển khai đề án số 04 của Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Về việc khôi phục bảo tồn và phát triển nghệ thuật hát sẩm.
Thì hầu như trong tất cả các chương trình biểu diễn nghệ thuật phục vụ các nhiệm vụ chính trị.
Phục vụ nhân dân ở các địa phương hoặc các cơ quan đơn vị.
Thì chúng tôi đều đưa hát sẩm vào.
Có thể là lời cổ, có thể là chúng tôi đặt lời mới cho những cái hoàn cảnh cụ thể.
Những cái đơn vị cụ thể và tất cả những các cái bài hát sẩm đó đều rất là gần gũi.